Nhằm góp phần động viên và hỗ trợ kịp thời cho các lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch COVID-19.
Ngày hôm qua 24 tháng 7, Ban Thường vụ Tỉnh ủy và Công an tỉnh Khánh Hòa tiếp tục tổ chức thăm hỏi, tặng quà cho các lực lượng ứng trực.
Làm nhiệm vụ tại trạm kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 ga Nha Trang và thành phố Cam Ranh.
Đoàn đã trao tặng 40 triệu đồng cùng vật dụng khẩu trang, găng tay y tế, nước uống cho lực lượng ứng trực.
Làm nhiệm vụ tại các trạm kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Đặt tại ga Nha Trang và xã Cam Thịnh Đông, thành phố Cam Ranh.
Tại các trạm kiểm soát phòng chống dịch, đoàn công tác đã thăm hỏi, động viên, biểu dương tinh thần của cán bộ chiến sĩ.
Các lực lượng ứng trực làm nhiệm vụ, đồng thời động viên cán bộ chiến sĩ tiếp tục nỗ lực khắc phục mọi khó khăn.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, chủ động thực hiện tốt nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh, bảo đảm an ninh trật tự tại các trạm.
Chốt, đảm bảo sức khỏe cá nhân trong thực hiện nhiệm vụ, góp phần thực hiện tốt nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.